Liên quan đến công tác chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Có công điện số 12 cdv 01 gửi thủ trưởng các đơn vị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Giám đốc Công an các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Bình cho đến Kiên Giang về việc chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Nội dung công điện đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ như sau.
Nắm chắc tình hình về diễn biến của áp thấp nhiệt đới, chủ động toàn diện.
Các biện pháp kịp thời ứng phó, không để bị động bất ngờ, thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, tập trung cao điểm các kế hoạch công tác.
Biện pháp nghiệp vụ để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng thiên tai để vi phạm pháp luật.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng trang thiết bị, phương tiện đặc trủng chuyên dùng phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra, đảm bảo an toàn về tính mạng.
Sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở tài liệu.
Trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện tốt công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân về kỹ năng ứng phó với thiên tai bằng nhiều hình thức.
Thông tin kịp thời về tình hình thiên tai và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, kịp thời thông tin báo cáo về tình hình diễn biến thiệt hại do thiên tai.
Và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân về văn phòng bộ theo đúng quy định.